Cuối năm 2016, trước sự đe dọa của thiên tai, 60 hộ dân với 243 nhân khẩu làng Prang.
Nằm trong vùng sạt lở của núi Công đã được chuyển tới khu tái định cư mới để ổn định cuộc sống.
Tới nay, sau 4 năm tái định cư, làng Prang, xã Đắc Linh, huyện Công Cro, tỉnh Gia Lai đã từng bước chuyển mình.
Các hộ dân được chuyển đến khu đất mới rộng 3 hectare, cách làng cũ 500 mét.
Mỗi hộ dân được hỗ trợ 20 triệu đồng làm nhà ở.
Ngoài hệ thống nước sạch gồm hai bể chứa, con đường quanh làng cũng được đổ bê tông phẳng phiu.
Đầu tư nguồn điện chiếu sáng, điểm trường học được xây mới.
Không còn ảnh hưởng bởi núi Công Hơ Non sẽ gieo họa thiên tai, sạt lở bất cứ lúc nào.
Dân làng Brang đã yên tâm chăm lo sản xuất, ổn định đời sống, đói nghèo cũng dần rời xa.
Làng Bờ Rang hôm nay đã có đường bê tông mới với những ngôi nhà mái tôn kiên cố, điện chiếu sáng khắp thôn làng.
Diện mạo của làng Brang ngày càng khang trang.
Người dân đã bắt nhịp với cuộc sống hiện đại, trẻ em được chăm sóc sức khỏe và được cắp sách đến trường.